Có từ thời Lý ở thế kỷ thứ 11, nhưng chùa Bổ Đà, tỉnh Bắc Giang được xây dựng vào đầu thế kỷ thứ 18.
Nơi đây đã từng là trung tâm Phật giáo lớn của dòng thiền Lâm Tế.
Chùa Bổ Đà đã trở thành di sản quốc gia đặc biệt.
Những giá trị đặc biệt nổi bật về lịch sử, kiến trúc, giá trị văn hóa ở đây đã được ghi nhận.
Điều đáng nói là qua hàng trăm năm tồn tại.
Chùa Bổ Đà vẫn còn như lúc nguyên sơ ban đầu, lưu giữ nguyên bản nét kiến trúc truyền thống.
Rêu phong cùng thời gian, ngôi chùa cổ kính trăm gian trải rộng gần 2 hectare.
Chùa Bồ Đà tỉnh Bắc Giang có lối kiến trúc nội thông ngoại bế với 8 cửa ra vào tượng trưng của bát quái.
Đường đi thông suốt giữa các tòa nhà.
Ở chùa Bồ Đà có sự độc đáo khác biệt so với nhiều ngôi chùa khác.
Không có sự ồn ào mà hàng trăm năm nay vẫn giữ được sự u tịch tĩnh lặng.
Ông Mai Thế Hạnh, một du khách ở tỉnh Hà Nam, không khỏi ngỡ ngàng khi lần đầu đến chùa Bồ Đà.
Là lần đầu tiên bước chân vào chùa Bồ Đà thì tôi cảm nhận thấy được rất cái nét đẹp.
Rất còn cổ kính, rất là còn nguyên nguyên nguyên bản.
Tức là chưa có sự tác động lớn của con người mà làm thay đổi cái kiến trúc cổ của nó. Và.
Và phải nói thực sự là ngôi chùa đẹp.
Ngoài giá trị về kiến trúc, chùa Bồ Đà hiện đang lưu giữ bộ ván kinh đồ sộ in trên gỗ thị lớn nhất Việt Nam.
Trong đó có nhiều bản có niên đại từ rất sớm.
Kho mộc bản này đã phản ánh rõ nét.
Những giá trị về lịch sử, văn hóa, nghệ thuật điêu khắc và giá trị về tôn giáo.
Nội dung của những các cái bộ kinh này là để nhằm xây dựng đạo đức cho con người.
Tức là cuộc sống con người muốn diệt ác tu thiện thì những bộ kinh này không thể thiếu.
Trong quần thể di tích chùa Bồ Đà hơn 5 hectare hiện nay.
Còn lưu giữ khu vườn tháp cổ rộng lớn với hơn 100 ngôi tháp.
Đây là nơi tàng lưu xá lị cho cốt nhục thân của các vị tăng ni.
Các ngôi tháp này được xây vào nhiều thời điểm khác nhau.
Có những kiểu dáng khác nhau và có điểm chung phân biệt giữa tăng và ni.
Không hề ảm đạm, khu vườn tháp ở chùa Bồ Đà đã thu hút du khách khi vãn cảnh ở đây.
Những cái giá trị văn hóa, những cái giá trị tôn giáo ở đây được bảo vệ rất tốt.
Và đây là cái nơi mà chúng ta cần phải giữ gìn để cho bà con đến làm lễ.
Cũng như để cho các thế hệ mai sau.
Người ta đến để người ta biết cái văn hóa, người ta biết cái tôn giáo của cái dân tộc mình.
Những giá trị nổi bật đặc biệt còn lưu giữ tại chùa Bồ Đà, tỉnh Bắc Giang.
Đã phản ánh rõ nét hơn những giá trị lịch sử, kiến trúc, văn hóa của dân tộc trong một giai đoạn lịch sử.
Chùa Bồ Đà hiện còn nguyên sơ như lúc ban đầu.
Cũng đã cho thấy rất nhiều những nỗ lực của địa phương trong việc giữ gìn, bảo tồn những giá trị đặc biệt.